Sau khi truyền hình nhân dân có bài phản ánh nhiều dự án thủy điện treo tại tỉnh Con Tum.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã có văn bản giao cho các sở ban ngành địa phương.
Làm việc với chủ đầu tư để kiểm tra, giả soát và có giải pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện tái định cư cho các hộ dân bị ảnh hưởng khi thực hiện dự án thủy điện.
Nhằm bảo đảm đời sống cho các hộ dân.
Theo đó, ngành chức năng tỉnh Con Tum đề nghị công ty cổ phần Quang Đức Con Tum.
Chủ đầu tư thủy điện Đắc Mi 1 và Đắc Mi 1A tại huyện Đắc Rây.
Phải hoàn thành công tác tái định cư cho người dân trong năm hai nghìn.
Cam kết bằng văn bản với chính quyền địa phương và các hộ dân trong dự án.
Nếu không sẽ kiến nghị các cấp có thẩm quyền thu hồi dự án.
Để triển khai dự án, đã có 32 hộ dân tại làng Con Năng, Bê Rê, xã Đắc Trong.
Đã nhường nhà cửa ruộng vườn để thực hiện dự án.
Tuy nhiên suốt 10 năm qua, dự án vẫn chưa được thực hiện.
Hộ dân tại xã Đắc Trong vẫn sống trong cảnh nhà cửa tạm bợ, xuống cấp.
Tại nơi ở cũ để chờ tái định cư về nơi ở mới.